Trong ngày 13 tháng 10 tại tỉnh Quảng Trị, đoàn công tác liên bộ gồm Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Y tế, Bộ Tài chính, Bộ Công Thương đã làm việc, gặp gỡ, đối thoại và giải đáp những vấn đề liên quan đến việc hỗ trợ, bồi thường thiệt hại cho ngư dân tại Quảng Trị sau sự cố môi trường biển do công ty Formosa gây ra.
Tại buổi làm việc, tỉnh Quảng Trị đề nghị với đại diện lãnh đạo các bộ ngành cần quan tâm hơn đến việc định mức áp giá và có bổ sung hỗ trợ thêm đối tượng do trong quá trình thống kê xác định chưa kê khai kịp, nhất là đối tượng đi làm ăn xa, có chính sách hỗ trợ đối với các đối tượng kinh doanh dịch vụ ven biển, người thất nghiệp sống trong vùng biển do ảnh hưởng từ biển, các cơ sở chế biến thu mua hải sản.
Việc đền bù, hỗ trợ được chính phủ quyết định thực hiện theo từng đợt, tuy nhiên cần quan tâm hỗ trợ đền bù và giải quyết dứt điểm và hoàn thiện từng đợt. Bên cạnh đó, cần quan tâm hỗ trợ thêm về chính sách đào tạo nghề, chuyển đổi sinh kế, giải quyết việc làm cho người dân.